Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, tại hai thành phố lớn nhất là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Mức tiền thưởng Tết Nguyên đán 2018 tăng hơn so với năm 2017 và mức cao nhất vẫn thuộc về doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Cụ thể, mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất ở thủ đô là 325 triệu đồng một người của một doanh nghiệp FDI.
Trong khi năm ngoái mức thưởng cao nhất chỉ là 205 triệu đồng.
Khối doanh nghiệp FDI tại Hà Nội có mức thưởng Tết Nguyên đán bình quân là 4,6 triệu đồng một người, thấp nhất là 700.000 đồng một người.
Trong khu vực doanh nghiệp dân doanh, đơn vị có mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất là 60 triệu đồng một người.
Và doanh nghiệp có mức thưởng thấp nhất là 650 đồng một người.
Mức thưởng bình quân là 3,95 triệu đồng một người, tăng 5,5% so với năm trước.
Doanh nghiệp nhà nước có mức thưởng cao nhất là 50,85 triệu đồng một người và thấp nhất là 800.000 đồng một người.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI có mức thưởng trung bình 2,7 triệu đồng một người.
Đặc biệt, mức thưởng cao nhất là 1,5 tỷ đồng thuộc về một ngân hàng nước ngoài.
Ở khối các doanh nghiệp trong nước, mức thưởng Tết cao nhất là 855 triệu đồng.
Bình quân nhóm doanh nghiệp này có mức thưởng Tết 8,3 triệu đồng một người.